Thông tin từ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, trong những ngày cuối tháng 5, ngay đầu mùa mưa này, ghi nhận trên địa bàn thành phố đã xuất hiện thêm 9 ổ dịch sốt xuất huyết mới.
Ngay từ đầu mùa mưa, ngành y tế thành phố phát hiện thêm 9 ổ dịch sốt xuất huyết và đều có diễn biến phức tạp, tập trung chủ yếu ở địa bàn các quận 3, 6, 9, 11, Bình Thạnh và Gò Vấp.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, nguy cơ gây dịch sốt xuất huyết tồn tại trong môi trường xung quanh nơi sinh sống, đặc biệt là những nơi tập trung đông người như nhà trọ, khu lao động, công trình xây dựng, địa điểm tôn giáo.
Để hạn chế dịch bệnh, các quận huyện cần rà soát và xử lý các điểm có nguy cơ trên địa bàn, thực hiện truyền thông lồng ghép phòng chống sốt xuất huyết và COVID-19.